các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành phố Hà Nội hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, địa điểm cách ly y tế cho người nhà bệnh nhân và nhân viên y tế. Hà Nội thêm 17 ca COVID-19 tại ổ dịch Bệnh viện Việt Đức.
Đây là một thông tin có thể gây sốc trong bối cảnh Hà Nội vừa thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Ca mắc covid 19 mới được ghi nhận sáng nay của Hà Nội đều là bệnh nhân.
Người nhà đi chăm sóc và nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Đức.
Trong đó có 4 trường hợp là bệnh nhân vào Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức điều trị.
Ngày 30 tháng 9, bệnh viện bị phong tỏa, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bốn bệnh nhân khác cũng được Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức điều trị.
Hàng ngày bệnh nhân chỉ ở trong khoa điều trị từ lúc nhập viện.
Ngày 1 tháng 10 họ được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Có 6 ca COVID-19 là người nhà vào chăm bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Khi bệnh viện bị phong tỏa, ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10, họ được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Trong đó, một trường hợp có nguy cơ gây ra nhiều ca lây nhiễm cộng đồng, đó là anh NTD, Bình Định.
Ngày 29 tháng 9, chủ động xin ra ngoài thuê phòng trọ.
Đến tối bệnh viện bị phong tỏa nên người này không thể quay lại khoa.
Ngày 30 tháng 9, anh chủ động khai báo y tế và được lấy mẫu, kết quả nghi ngờ.
Ngày 1 tháng 10, anh Đê được lấy lại mẫu, kết quả dương tính.
Có 2 ca là nhân viên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ngày 1 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Trong đó một người đã tiêm chủng hai mũi vaccine.
Trước tình hình trên, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc.
Gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức địa điểm cách ly y tế cho người nhà người bệnh.
Và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch và công tác chuyên môn, điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Đồng thời, Cục cũng đề nghị Sở Y tế Hà Nội tiếp tục chỉ đạo, hỗ trợ công tác xét nghiệm.
Và các biện pháp phòng chống dịch khác cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh giao bệnh viện này tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Và Sở Y tế Hà Nội thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Báo cáo hàng ngày hoặc khi có diễn biến đột xuất về Bộ Y tế.
Liên quan đến ổ dịch mới này, CDC Hà Nội cũng đã yêu cầu trung tâm y tế các quận huyện.
Thị xã giả soát, lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe các trường hợp đi đến làm việc.
Khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
Cụ thể, người đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại phòng khoa tầng điều trị có ca nhiễm.
Hiện tại là tầng 7, tầng 8 tòa nhà D, hoặc tiếp xúc với ca nhiễm thì xử lý như trường hợp tiếp xúc gần.
Người tới bệnh viện này có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc bất thường.
Về sức khỏe, xử trí như ca nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Các trường hợp còn lại cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp.
Ba người Nam Định, một trường hợp ở Hưng Yên và một người ở Hà Tĩnh vừa có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Họ đều có yếu tố dịch tễ liên quan đến Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Nam Định Khương Thành Vinh cho biết.
Địa bàn tỉnh vừa ghi nhận 3 ca COVID-19 là trường hợp từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về Nam Định hôm 28 tháng 9.
Trong đó có hai người trú tại huyện Hải Hậu, một người ở huyện Giao Thủy.
Theo ông Vinh, khi xét nghiệm làm thủ tục ra viện tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, những người này có kết quả âm tính.
Tuy nhiên, Nam Định đang áp dụng quy định cách ly, xét nghiệm với người về từ Hà Nội nên họ được lấy mẫu ngay khi về địa phương.
Ngày 22 tháng 9, các bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nam Định đã triển khai tất cả các biện pháp phòng dịch theo quy định, đưa bệnh nhân đi điều trị cách ly.
Hưng Yên cũng phát hiện một trường hợp COVID-19 về từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh trưa nay thông tin, người này trú tại thị trấn Khoái Châu, xuất viện về địa phương ngày 29 tháng 9.
Đến đêm 30 tháng 9, ngay khi nhận được thông tin cùng phòng bệnh nhân tại khoa ung bướu có một F0, ca bệnh người Hà Tĩnh.
Ngành y tế tỉnh Hưng Yên đã xét nghiệm trường hợp này, phát hiện dương tính.
Truy vết ban đầu được 9 F1 đều đã chuyển cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm.
Tại Hà Tĩnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh sáng nay cũng đã công bố một ca COVID-19 liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đây là nam thanh niên 26 tuổi, trú tại thôn Minh Lộc, xã Cẩm Lộc, huyện Cẩm Xuyên.
Ngày 16 tháng 9, người này cùng bố đến Bệnh viện Việt Đức làm thủ tục khám và nhập viện điều trị.
7 giờ ngày 28 tháng 9, anh đi xe máy cấp cứu 115 Thành Sen, Hà Tĩnh.
cùng với bố và một tài xế về nhà.
Theo điều tra ban đầu, trường hợp này khi ra Hà Nội và trước khi về Hà Tĩnh đều được xét nghiệm RT-PCR cho kết quả âm tính SARS-CoV-2.
Sáng 29 tháng 9, nam thanh niên xuống trạm y tế Cẩm Lộc khai báo và được hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Khoảng 18 giờ ngày 30 tháng 9, bệnh nhân thấy sốt, rát họng nên đã xuống trạm y tế xã test nhanh, cho kết quả dương tính.
Đến 3 giờ ngày 1 tháng 10, kết quả xét nghiệm RT-PCR.
Của CDC Hà Tĩnh khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện một F1 của bệnh nhân nói trên tiếp xúc vào chiều ngày 29 tháng 9 cũng đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó trong ngày 30 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội đã công bố 2 ca COVID-19 liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Gồm một người nhà chăm bệnh nhân tại khoa ung bướu, tầng 8 nhà D và một người bán cơm ở khu vực cổng bệnh viện.
Trưa ngày 1 tháng 10, CDC Hà Nội phát thông báo khẩn đề nghị tất cả bệnh nhân, người nhà bệnh nhân trên địa bàn.
Từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, 40 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Từ ngày 15 tháng 9 đến 30 tháng 9, liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất hoặc gọi đến đường dây nóng 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn hỗ trợ.
Từ trưa ngày 1 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội phát thông báo khẩn.
Tìm người liên quan Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sau khi.
Y tế này ghi nhận ca COVID-19. CDC Hà Nội đề nghị tất cả bệnh nhân, người nhà bệnh nhân từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức 40 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Từ ngày 15 tháng 9 đến 30 tháng 9, liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất hoặc gọi đến đường dây nóng 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch COVID-19. Trước đó, vào chiều ngày 30 tháng 9, Sở
từ trưa ngày một tháng mười trung tâm kiểm soát bệnh viện hữu nghị việt đức bốn mươi trang thi hoàn kiếm hà nội phát thông báo khẩn